Những năm qua, nhiều chị em phụ nữ Yên Bái đã dám nghĩ, dám làm, đứng lên khởi nghiệp.
Làm chủ nhiều mô hình kinh tế để vươn lên thoát nghèo. Cũng từ các mô hình kinh tế này.
Hàng nghìn chị em phụ nữ có công việc và thu nhập ổn định tại chính mảnh đất quê hương Yên Bái.
Với sự hỗ trợ của đề án Phụ nữ khởi nghiệp, Thanh niên khởi nghiệp, chị Nguyễn Thị Khuyên ở thị trấn Yên Bình.
Huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã vay mượn được 3 tỷ đồng mở công ty chuyên sản xuất và kinh doanh.
Ngói màu không nung Nasaki theo công nghệ của Nhật Bản.
Chỉ sau hơn 2 năm, sản phẩm ngói màu không nung Nasaki đã vươn ra nhiều tỉnh thành.
Song song với đó, tạo ra việc làm thường xuyên cho 14 lao động với mức thu nhập 6 triệu đồng một tháng một người.
Trong đó có 9 lao động nữ.
Phụ nữ thì cũng có nhiều khi là cũng sẽ cái uy của người phụ nữ có thể là khó hơn người đàn ông.
Nhưng ngược lại thì tôi luôn tin rằng người phụ nữ cũng có những cái thế mạnh của mình.
Ví dụ như sự khéo léo, sự mềm.
Dẻo, sự linh hoạt trong quá trình đàm phán cũng như giải quyết các công việc trong kinh doanh.
Nhằm nâng cao kiến thức, kỹ năng cần thiết trong việc lập kế hoạch khởi nghiệp, khởi sự kinh doanh và nâng cao hiệu quả hoạt động.
Hàng năm, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Yên Bái đã chủ trì tổ chức các lớp tập huấn cho hàng nghìn chị em phụ nữ làm chủ kinh tế.
Hỗ trợ về vốn, hỗ trợ thành lập hợp tác xã, tổ hợp tác, doanh nghiệp.
Thì Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Yên Bái đã hỗ trợ thành lập được 355 tổ hợp tác, 9 hợp tác xã và 5 doanh nghiệp do phụ nữ làm chủ.
Hiện nay là các mô hình kinh tế tập thể đã bước đầu phát huy được lợi thế của phụ nữ làm chủ doanh nghiệp, hợp tác xã, tổ hợp tác.
Với phẩm chất của người phụ nữ Việt Nam kiên cường, bất khuất, đảm đang, các chị em phụ nữ ở tỉnh miền núi Yên Bái.
Đã và đang vươn lên trong cuộc sống để thoát nghèo, làm giàu cho gia đình, quê hương.
Từ đó vai trò, vị thế của người phụ nữ trong việc phát triển kinh tế, xây dựng hạnh phúc gia đình ngày càng được khẳng định.